Chương trình xin kính chào quý vị khán giả đã đến với bản tin toàn ngày Covid-19 chiều ngày 13 tháng 10. Chương trình được phát sóng trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Chúng tôi liên tục cập nhật các diễn biến mới nhất của tình hình dịch bệnh Covid-19 trên toàn quốc. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin Covid mới nhất và chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận. Sau đây.
cổ phần hóa doanh nghiệp, phát hành trái phiếu, phát triển một số thành phố vệ tinh. Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 128 hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký. Mục tiêu đặt ra của nghị quyết là bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất của các ca mắc, ca chuyển bệnh nặng, tử vong do COVID-19, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh, trật tự an toàn xã hội trong điều kiện thích ứng an toàn.
Các địa phương có dịch bắt đầu lộ trình thích ứng an toàn, kiên trì thực hiện mục tiêu kép.
Phấn đấu đưa cả nước sang trạng thái bình thường mới trong năm 2021.
Theo đó, hướng dẫn đưa ra 3 tiêu chí để đánh giá cấp độ dịch, gồm số ca nhiễm tại cộng đồng.
Độ bao phủ tiêm vaccine và khả năng thu dung, điều trị của các tuyến.
Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn các tiêu chí, phương pháp đánh giá và xác định cấp độ dịch.
Căn cứ tình hình để Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thành quyết định chuyển đổi cấp độ dịch, thông báo trước tối thiểu 48 giờ.
Việc xác định cấp độ dịch sẽ được đánh giá ở phạm vi nhỏ nhất dưới cấp độ xã.
Nhằm bảo đảm linh hoạt, hiệu quả trên cơ sở phân loại 4 cấp độ nguy cơ.
Bốn vùng tương ứng xanh, vàng, cam, đỏ sẽ áp dụng biện pháp hành chính để quản lý.
Địa phương căn cứ vào tình hình dịch, tỷ lệ tiêm vaccine để quy định cụ thể.
Về giới hạn số lượng người tham gia, phạm vi và công suất của hoạt động.
Nhưng không vượt quá quy định của hướng dẫn, ưu tiên cho người đủ liều vaccine và khỏi bệnh COVID-19.
Theo đó, hoạt động tập trung trong nhà sẽ không tổ chức hoặc hạn chế người tham gia.
Ở các vùng đỏ, cam, trong khi vùng xanh sẽ không hạn chế số người.
Giao thông công cộng bằng đường bộ, đường sắt, đường thủy, nội bài và hàng hải.
Sẽ được dừng hoạt động hoặc hạn chế hoạt động ở vùng đỏ.
Vùng cam, các vùng còn lại đều được hoạt động, riêng vùng vàng giảm công suất.
Lưu thông vận chuyển nội tỉnh, liên tỉnh đều được hoạt động ở cả bốn cấp độ.
Nhưng phải đảm bảo các biện pháp phòng dịch và thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định này áp dụng thống nhất trên toàn quốc, có thể áp dụng linh hoạt các biện pháp bổ sung.
Nhưng không được trái với quy định của Trung ương, không gây ách tắc hàng hóa.
Sản xuất kinh doanh, đi lại của người dân.
Khi áp dụng hướng dẫn này, các địa phương sẽ tạm thời không áp dụng quy định của chỉ thị 15.
Trường hợp cần thiết áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên quy mô toàn tỉnh.
Cao hơn hướng dẫn thì phải báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng.
Trước tình hình bão số 8 đang diễn biến rất phức tạp.
Người dân được khuyến cáo hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng.
Đối với những người đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc.
Cần có phương án hỗ trợ, đảm bảo an toàn.
Bão số 8 đang hướng vào phía đất liền nước ta.
Đây là cơn bão có cường độ mạnh trên biển, di chuyển rất nhanh, phạm vi ảnh hưởng rộng.
Từ đêm nay đến ngày 14 tháng 10, bão số 8 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vùng ven biển và đất liền.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc.
Chỉ đạo tại công điện ngày 10 tháng 10, đồng thời chủ động theo dõi chặt chẽ.
Triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó phù hợp với diễn biến.
Tình hình cụ thể tại địa phương, trong đó tập trung bảo đảm an toàn cho phương tiện.
Tàu thuyền hoạt động trên biển, cửa sông và tại khu neo đậu.
Đảm bảo an toàn cho người trên lồng bè nuôi trồng thủy hải sản và trên các đảo.
Chủ động giả soát, sơ tán dân cư tại các khu vực nguy hiểm.
Nhất là khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, triển khai công tác bảo vệ đê điều.
Hồ đập, bảo vệ sản xuất, bố trí lực lượng, vật tư máy móc, thiết bị sẵn sàng ứng phó khắc phục khi có sự cố.
Kiểm soát, hướng dẫn, phân luồng giao thông, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu.
Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời diễn biến bão.
Mưa lũ để các cơ quan có liên quan và người dân biết, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Công Thương chỉ đạo công tác, vận hành, bảo đảm an toàn hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở.
Thông tin kịp thời, bảo đảm an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hồ đập, công trình thủy lợi.
Nhất là hồ đập sung yếu, bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo việc kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu.
Bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo rà soát phương án ứng phó.
Sẵn sàng triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ thu hoạch lúa, hoa màu, sơ tán, di rời dân cư, tìm kiếm cứu nạn, ứng phó và khắc phục hậu quả mưa bão.
Tìm kiếm cứu nạn, ứng phó và khắc phục hậu quả bão, mưa lũ khi có yêu cầu.
Bộ Công an phối hợp với chính quyền các địa phương và các bộ ngành có liên quan thông tin kịp thời.
Khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng của bão, lũ, sạt lở, chỉ đạo triển khai phương án hỗ trợ.
Đảm bảo an toàn đối với những người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc do ảnh hưởng của dịch covid 19.
Sau khi Sở Giao thông Vận tải tp hcm gửi phương án hoạt động xe khách liên tỉnh đến các tỉnh thành.
Hàng chục hãng xe đã đăng ký để được hoạt động trở lại sau thời gian dài tạm ngưng.
Còn đối với tàu hỏa, khi được chấp thuận hoạt động lại.
Ngành đường sắt phải tăng tàu chạy thêm chuyến để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Ngành đường sắt đã chính thức mở lại bán vé tàu cho các đoàn tàu SE8 Sài Gòn Hà Nội chạy ngày 13 tháng 10.
Và SE8 Hà Nội Sài Gòn chạy ngày 15 tháng 10.
Ngoài bán vé tại ga, người dân cũng có thể mua vé trên mạng thông qua hệ thống dsvn.vn.
Hệ thống ngành đường sắt công bố cụ thể từng toa.
Trong đó, toa số 2 dành cho khách đi từ khu vực nguy cơ cao, rất cao sang vùng khác.
Toa 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dành cho khách đi từ khu vực nguy cơ và bình thường mới sang vùng khác.
Hệ thống cũng khuyến cáo hành khách chọn toa tàu tương ứng với khu vực trong hành trình của mình.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, chỉ sau 4 giờ mở bán, vé tàu SE7, 8 đã bán gần hết.
Ngoài ra, nhiều hành khách đã đăng ký mua vé tàu trong các ngày từ 14 đến 20 tháng 10.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã hỗ trợ chạy thêm đội tàu SE56 trên tuyến Bắc Nam từ ngày 13 tháng 10.
Trong khi tàu hỏa dường như kín chỗ trong vài ngày tới.
Thì nhiều người dân ở các khu vực không có điều kiện đi máy bay hoặc tàu hỏa.
Vẫn đang ngóng ngày xe khách liên tỉnh lăn bánh.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi giao thông. Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh ở hai đầu bến.
Và mong muốn các địa phương có ý kiến phản hồi chấp thuận cho việc vận chuyển hành khách trước ngày 13 tháng 10.
Về tần suất hoạt động, thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không quá 30% số chuyến.
Trong 7 ngày thí điểm của từng đơn vị theo lưu động đã được cho phép khai thác trước đó.
Và có giãn cách chỗ trên xe, không áp dụng giãn cách đối với xe giường nằm.
Đại diện bến xe miền Đông, bến xe miền Tây thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đến chiều 12 tháng 10.
Đã có khoảng 54 doanh nghiệp xe khách liên tỉnh tuyến cố định đăng ký chạy lại từ 13 tháng 10.
Cũng giống như thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng có văn bản đề xuất.
Cho mở lại vận tải hành khách công cộng và xe khách liên tỉnh.
Đối với vận tải hành khách liên tỉnh bằng đường bộ, Sở đề xuất.
Ubnd tp báo cáo thường trực thành ủy cho phép mở lại một số tuyến vận tải hành khách liên tỉnh đường bộ bằng ô tô.
Các tuyến đề xuất là đi đến các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Lai Châu và Điện Biên.
Tổng số chuyến bằng 5% số chuyến của các đơn vị hoạt động trên tuyến.
Theo biểu đồ đã được Sở công bố, thời gian thực hiện từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề xuất tổ chức lại hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Trong đó cho biết được hoạt động 50% biểu đồ chạy xe.
Taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động 50% số lượng phương tiện.
Được Sở Giao thông Vận tải cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Riêng xe máy chở khách, bao gồm cả xe công nghệ, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho rằng.
Loại hình vận tải này không đảm bảo nguyên tắc 5K, đề xuất chưa cho phép mở lại thời điểm này.
Đến tối 12 tháng 10, Thường trực Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vẫn chưa có quyết định cho phép vận tải hành khách công cộng được hoạt động trở lại.
Trong khi đó, ở lĩnh vực hàng không, sân bay Nội Bài đã tổ chức trung tâm điều hành tập trung.
Có 2.000 camera giám sát, liên tục gửi dữ liệu về.
Nếu hành khách có KF0, dữ liệu từ các camera giám sát sẽ truy vết nhanh được những người tiếp xúc.
Tại tất cả cửa vào nhà ga sân bay Nội Bài đều bố trí các máy đo thân nhiệt tự động.
Có nhân viên an ninh hàng không trực kiểm soát hành khách tại các vị trí này.
Nếu khách có thân nhiệt trên 37,5 độ C sẽ bị từ chối làm thủ tục.
Được nhân viên an ninh hàng không phối hợp với trực y tế khẩn nguy để xử lý theo quy trình phòng chống dịch.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn đề nghị đại diện hàng không, sân bay Nội Bài.
Làm rõ những quy định, quy trình đang triển khai, đảm bảo cho hành khách đã lên máy bay, xuống nhà ga.
Đều là những hành khách đảm bảo yêu cầu y tế như quy định.
Ông Tuấn cho biết, Bộ Giao thông Vận tải mới ban hành quy định tạm thời cho các lĩnh vực vận tải.
Trong giai đoạn thí điểm và mong muốn ngành y tế có tiêu chí thống nhất để bộ rà soát và ban hành theo.
Nhất là khi Chính phủ có nghị quyết mới về thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch COVID-19.
Ông Trịnh Ngọc Thành, Phó Tổng Giám đốc Vietnam Airlines cho biết, hãng đã chuẩn bị kỹ càng.
Về công tác phòng chống dịch và đã thực hiện thành công các chuyến bay nối lại giữa các địa phương.
Ông Thành cho rằng hiện nay quy định cách ly tại nhà đã có, nhưng việc tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Cần thực hiện như thế nào thì Bộ Y tế cần có hướng dẫn cụ thể nhằm giải thích với khách đi máy bay.
Thưa quý vị, theo thông tin mới cập nhật, hiện nay Bộ Y tế đang chuẩn bị đủ nguồn vaccine và lựa chọn.
Được loại vaccine phù hợp để sẵn sàng tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trong quý 4 năm 2021.
Theo rà soát của Bộ Y tế, cả nước hiện có trên 8 triệu học sinh từ 12 đến 17 tuổi với số lượng vaccine.
Cần để tiêm hai mũi là khoảng 16 triệu liều.
Bộ Y tế phấn đấu trong quý 4 năm 2021 sẽ tiêm đủ 2 mũi cho trên 95% học sinh thuộc đối tượng này.
Đối với trẻ em từ 3 đến 11 tuổi, khoảng 14 triệu trẻ em, Bộ Y tế đang tiếp cận nguồn vaccine phù hợp.
Đồng thời tham khảo kinh nghiệm thế giới và các chuyên gia, nhà khoa học trong nước để khi đảm bảo điều kiện.
Sẽ sẵn sàng tiêm cho trẻ em lứa tuổi này.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Giáo dục Đào tạo rà soát kỹ các quy định đảm bảo an toàn học đường.
Đồng thời, phải tổ chức tiêm vaccine sớm và thật an toàn cho học sinh trong độ tuổi theo quy định của Bộ Y tế.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế phối hợp với Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức ngay việc đăng ký tiêm vaccine.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi để sẵn sàng khi có vaccine sẽ tổ chức tiêm nhanh và an toàn nhất cho các cháu.
Với tinh thần đến trường phải an toàn, Phó Thủ tướng chỉ đạo Bộ Y tế, Bộ Giáo dục Đào tạo rà soát lại.
Chuẩn bị hệ thống giám sát y tế học đường, đảm bảo tất cả học sinh đến trường học đều có đầu mối cụ thể theo dõi sức khỏe.
Ngoài an toàn về sức khỏe, Phó Thủ tướng cũng lưu ý việc chăm sóc, giáo dục học sinh toàn diện, đặc biệt là vấn đề tâm lý học đường.
Bên cạnh các nhiệm vụ trước mắt của năm học, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng lưu ý đến một số nhiệm vụ dài hạn.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục Đào tạo tiếp tục rà soát các chương trình về củng cố trường lớp học.
Nhất là vùng sâu vùng xa, trường lớp học gắn với sóng và internet. Đồng thời, bám sát các nội dung nghị quyết về đổi mới căn bản.
Toàn diện giáo dục, đào tạo, chuẩn bị sơ kết đánh giá từng nội dung, kiến nghị những nội dung cần thiết để điều chỉnh cho phù hợp với tình hình mới.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, Bình Thuận tiếp tục phát hiện thêm nhiều đường dây chuyên làm giả giấy xét nghiệm COVID-19.
Cụ thể, qua đấu tranh với nhóm vừa bị bắt giữ trong đường dây làm giả giấy xét nghiệm COVID-19, trước đó đơn vị mở rộng vụ án và tiếp tục bắt giữ thêm nhiều người khác.
Những người vừa bị phát hiện thuộc hai đường dây làm giả khác nhưng có mối quan hệ với nhau. Khám xét nơi ở của những người này, đơn vị đã thu giữ nhiều tài liệu và máy móc phục vụ cho việc làm giả giấy xét nghiệm COVID-19.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đang làm rõ mối quan hệ giữa ba đường dây chuyên làm giả giấy xét nghiệm COVID-19.
Nhóm người này có dấu hiệu phạm tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan, tổ chức.
Trước đó, ngày 10 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ 4 người gồm Trần Xuân Đạt, 34 tuổi, Diệp Tự Hiếu, 44 tuổi, Phùng Thành Tài, 28 tuổi, cùng ở thành phố Phan Thiết và Nguyễn Minh Tiến, 34 tuổi, ở huyện Hàm Thuận Bắc.
trong một đường dây làm xà giấy xét nghiệm covid mười chín các nghi phạm lợi dụng người dân
Các nghi phạm lợi dụng người dân đang có nhu cầu xét nghiệm COVID-19 âm tính để qua lại các chốt kiểm soát dịch mà không cần đến các cơ sở y tế nên phân chia thực hiện hành vi vi phạm.
Bước đầu họ khai nhận bán mỗi tờ giấy xét nghiệm âm tính giả với giá 70.000 đồng.
bản tin toàn cảnh covid mười chín chiều mười ba tháng mười xin được kết thúc tại đây
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống để cập nhật những thông tin mới và chính xác nhất.
Kính chào và hẹn gặp lại.